Sáng nay mùng 2 tháng 5, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam và Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương.
Đã tổ chức khai trương đoàn tàu vận chuyển hàng hóa đầu tiên từ Cao Xá, tỉnh Hải Dương.
Tham gia hành trình liên vận quốc tế sau khi hoàn thành việc cải tạo nâng cấp giai đoạn 1.
Sau ga Kép ở Bắc Giang, ga Cao Xá ở Hải Dương là ga thứ hai.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam thực hiện việc cải tạo nâng cấp.
Nhằm tiếp tục chủ trương hiện thực hóa mục tiêu đưa cửa khẩu vào sâu trong nội địa.
Phóng viên Thu Hà đưa tin từ sự kiện. Thưa quý vị, đoàn.
Tàu liên vận quốc tế đầu tiên xuất phát từ ga Cao Xá gồm 12 container chở các sản phẩm như là nhôm, sữa và lưu huỳnh được đóng tại các nhà máy thuộc các địa phương như là tỉnh Hải Dương, tỉnh Hưng Yên và thành phố Hải Phòng. Sau khi về đến ga Yên Viên thì sẽ kết nối với các đoàn tàu liên vận quốc tế để xuất khẩu sang Trung Quốc. Và được biết là vào ngày 20 tháng 5 tới đây thì tỉnh Hải Dương cũng sẽ mở vườn vải Thanh Hà để xuất khẩu sang Trung Quốc chuyến vải.
Thiệu đầu tiên cũng xuất phát từ ga Cao Xá. Trong giai đoạn 2 khi được phê duyệt thì Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Sẽ tiếp tục nâng cấp cải tạo ga Cao Xá đủ điều kiện là ga liên vận quốc tế.
Đáp ứng các quy định về điều kiện kinh doanh hàng miễn thuế, kho bãi.
Địa điểm làm thủ tục hải quan, tập kết kiểm tra giám sát hải quan số.
Khi đó tại ga Cao Xá sẽ tổ chức khai thác hai tuyến liên vận quốc tế gồm tuyến 1.
Cao Xá, Yên Viên Hà Nội, Kép Bắc Giang, Đồng Đăng Lạng Sơn, Bằng Tường Quảng Tây Trung Quốc.
Và từ đây đi sâu vào nội địa Trung Quốc hoặc quá cảnh sang các nước Trung Á, Nga, EU.
Tuyến số 2 Cao Xá Lào Cai Sơn Yêu thuộc Hà Khẩu Bắc, Vân Nam Trung Quốc.
Và chuyển đổi phương tiện đi sâu vào nội địa Trung Quốc.
Đặc biệt sau khi nâng cấp, hàng hóa xuất nhập khẩu có thể thực hiện được thủ tục hải quan.
Ngay tại ga Cao Xá, vận chuyển bằng đường sắt liên vận đi tiếp đến các cửa khẩu biên giới.
Để sang các nước, rút ngắn được thời gian làm thủ tục cũng như vận chuyển.
Trong đợt cao điểm từ ngày 15 tháng 3 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố đã xử lý.
Hơn 800 trường hợp xe tự chế, xe mô tô, xe máy chở hàng hóa cồng kềnh.
Tuy nhiên, lợi dụng lúc vắng bóng lực lượng chức năng, loại hình xe ba bánh tự chế.
Thiếu các điều kiện an toàn vẫn hoạt động, đòi hỏi lực lượng chức năng tại các địa phương.
Phải thường xuyên liên tục tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm vi phạm để bảo đảm an toàn giao thông.
Sau hơn một tháng cao điểm tuyên truyền, vận động và xử lý vi phạm xe tự chế.
Gây mất an toàn giao thông của lực lượng chức năng. Tình hình vi phạm đã giảm nhiều so với trước.
Tuy nhiên, vẫn có những trường hợp không phải là thương bệnh binh nhưng thường xuyên sử dụng xe ba bánh.
Tự chế, hoạt động trên một số tuyến địa bàn, nhất là khi vắng bóng lực lượng chức năng.
Cũng có tuyên truyền, cũng biết lắm được rồi, nhưng mà cái hiện tại bây giờ là chưa có giải pháp nào để nó thay thế được.
Mình sai phạm, mình vi phạm thì mình đành phải chịu thôi, chứ biết làm thế nào được.
Bởi vì nếu mà xây dựng ở trong các ngõ ngách bây giờ, nếu mà không có các lực lượng này phục vụ này thì không có chở vào được.
Qua điều tra cơ bản, toàn quận Hà Đông có 86 trường hợp thương bệnh binh.
Người khuyết tật sử dụng xe ba bốn bánh tự chế.
Nhưng có tới 236 trường hợp là người dân bình thường.
Sử dụng loại phương tiện này để làm dịch vụ vận chuyển hàng hóa, vật liệu.
Trong một tháng vừa qua, lực lượng chức năng đã kiểm tra xử lý 76 trường hợp vi phạm luật.
Trong đó có 20 trường hợp điều khiển xe 3-4 bánh tự sản xuất, lắp ráp.
Trường hợp chở hàng hóa cồng kềnh.
Và 32 trường hợp điều khiển mô tô kéo theo xe khác.
Trong cái kế hoạch của công an thành phố cũng như cái kế hoạch của công an quận.
Thì đã có một trong cái nội dung đó là các.
Cơ quan chức năng có liên quan thì cũng đã nghiên cứu để tham mưu cho các cấp có thẩm quyền.
Để hướng có thể là chuyển đổi các cái công ăn việc làm làm sao nó phù hợp với những công dân.
Và điều khiển hoạt động cái xe tự chế này.
Cùng với việc tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm vi phạm của lực lượng cảnh sát giao thông trật tự.
Cần có sự phối hợp của chính quyền cơ sở, các ban ngành đoàn thể.
Nhất là ngành lao.

Soát, đảm bảo an sinh cho các đối tượng chính sách.
Tạo điều kiện chuyển đổi ngành nghề cho người lao động.
Đồng thời yêu cầu các cơ sở sản xuất cơ khí không lắp ráp sản xuất xe ba bánh.
Trong bối cảnh Ngân hàng Nhà nước yêu cầu đẩy mạnh tăng trưởng tín dụng ngay từ đầu năm 2024.
Nhằm bảo đảm mục tiêu tăng trưởng 15%.
Tuy nhiên, đến đầu tháng 4, tổng dư nợ cho vay.
Cũng chỉ tăng 1,22% so với đầu năm, dù lãi suất cho vay đã giảm xuống ở mức 5 đến 7% một năm.
Theo đại diện ngân hàng, từ đầu năm 2024 đến nay.
Tăng trưởng tín dụng thấp do nhiều nguyên nhân.
Trong đó điểm nghẽn chính đến từ khó khăn nội tại của thị trường.

Sự khó khăn của thị trường bất động sản nó sẽ kéo theo sự khó khăn của các lĩnh vực khác.
Thứ hai nữa là doanh nghiệp chúng ta khả năng hấp thụ vốn và đưa vốn vào trong sản xuất và hạn chế.
Bởi vì mức lãi suất còn ở mức đâu đó khá là cao, cho nên cái khả năng chịu đựng về nguồn vốn của các doanh nghiệp còn hạn chế.
Tính đến ngày 10 tháng 4 năm 2024, tổng tăng trưởng tín dụng mới tăng trên 1%, trong khi cùng kỳ năm 2023 tăng gần 2,5%.
Cái tăng trưởng tín dụng thấp nó phụ thuộc rất nhiều vào cái gọi là kỳ vọng của doanh nghiệp về môi trường kinh doanh.
Có vay hay không. Và một cái nữa là nó phụ thuộc vào cái rủi ro của nền kinh tế.
Có thể chúng ta sẽ xem xét các quy định về cho vay để xem nó có thuận lợi hơn hay không.
Tôi ví dụ chẳng hạn như là cho vay về nhà ở chẳng, cho vay để mua nhà ở chẳng thì chúng ta có hẳn một nghị quyết Quốc hội.
Liên quan đến việc mà đầu tư cho việc mà phát triển nhà ở xã hội.
Tuy nhiên thì cái đấy nó chưa được bao nhiêu cả, nó có cả hạn chế về nguồn cung rất là lớn.
Tức là muốn mua khó, muốn mua ở đâu?
Các chuyên gia kiến nghị ngân hàng nên nới điều kiện tiêu chí cho vay thông thoáng hơn để khách hàng có thể tiếp cận vốn vay.
Hầu hết các ngân hàng khi cho vay đều yêu cầu tài sản đảm bảo cho khoản vay, mà việc định giá tài sản hiện nay thấp hơn trước rất nhiều.
Chính vì vậy, nếu cho vay được thì hạn mức tín dụng cấp cho doanh nghiệp cũng sẽ giảm hơn.
Theo đại diện Ngân hàng Nhà nước, tính đến cuối năm 2023, nợ xấu nội bảng của hệ thống các tổ chức tín dụng là 4,55%, tăng 2,03% so với cuối năm 2022.
Nợ xấu vẫn đang là vấn đề đáng quan ngại nên không thể đẩy mạnh tín dụng một cách ồ ạt bất chấp các tiêu chuẩn để tránh nguy cơ nền kinh tế gánh thêm nợ xấu, trở thành cục máu đông như cách đây hơn 10.
Một vài năm trở lại đây, trên mạng Internet và các nền tảng mạng xã hội trực tuyến rộ lên hình thức lừa đảo bằng cách tuyển cộng tác viên làm việc.
Rất nhiều người rơi vào cái bẫy mà các đối tượng lừa đảo vẽ ra với mức thù lao hấp dẫn.
Với số tiền đóng vào khá nhỏ, chỉ sau một vài lần giao dịch, các đối tượng đã dễ dàng lấy được số tiền lớn từ các nạn nhân.
Chỉ vì tin vào lời mời làm cộng tác viên cho một công ty mà bản thân cũng chỉ tham gia trên mạng chứ chưa từng tiếp xúc, và kết quả số tiền đầu tư của người phụ nữ đã biến mất.
Mới đầu số tiền nhỏ thì họ cũng tức là trả lương cho tôi qua cái app Corona gì ấy.
Thì bắt đầu mình thực hiện những cái số tiền lớn hơn.
Nghĩ ra nhiều nguyên do là nó không trả lại tiền cho mình.
Còn người phụ nữ này chỉ trong 6 ngày đã bị kẻ lừa đảo chiếm đoạt số tiền lên đến 400 triệu đồng.
Vẫn là những chiêu bài dẫn dụ tuyển cộng tác viên.
Sau khi nạn nhân đầu tư chuyển khoản số tiền thì chủ tài khoản tuyển dụng cũng không cánh mà bay cùng với số tiền chị đã chuyển khoản.
Chỉ cần gõ cụm từ tìm việc làm thêm sẽ ra hàng loạt bài viết tuyển cộng tác viên cho các công việc như dán túi giấy, cắt chỉ quần áo hay thậm chí là bóc tỏi tại nhà.
Với lời quảng cáo không cần cọc, không mất chi phí, trả lương sòng phẳng, nhưng thực chất là một cái bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Trên thực tế, các nhà tuyển dụng đích thực sẽ phỏng vấn trực tiếp ứng viên.
với lời quảng cáo không cần cọc không mất chi phí trả lương song phẳng nhưng thực chất là một cái bẫy của các đối tượng lừa đảo

Vấn đề sẽ dễ dàng được hỗ trợ, tránh trở thành nạn nhân tiếp theo của những kẻ lừa đảo.
Thời gian qua, trên địa bàn thành phố Hà Nội xảy ra nhiều vụ phạm pháp hình sự mà đối tượng gây án đang độ tuổi ngồi trên ghế nhà trường.
Đáng chú ý, các đối tượng không chỉ hành động đơn lẻ mà lôi kéo tạo thành nhóm, cho thấy sự manh động và phức tạp của tội phạm vị thành niên.
Công an huyện Thanh Oai, Hà Nội vừa bắt giữ một nhóm đối tượng thanh niên kẹp ba lạng lách trên đường với dao bầu.
Phóng lợn. Hành vi gây rối trật tự công cộng của các đối tượng đã gây hoang mang sợ hãi cho người đi đường.
Qua điều tra, nguyên nhân vụ việc xuất phát từ mâu thuẫn trên mạng xã hội của hai nhóm thanh niên.
Đáng chú ý, trong số những đối tượng tham gia có những em còn không quen biết nhau, mới lần đầu gặp mặt trong quán game online.